Liên quan đến phản ánh của người dân về trận lũ bất thường mà trong 10 năm nay chưa từng thấy ở thành phố Đồng Xoài.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương vào cuộc làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Theo phản ánh đến đường dây nóng, người dân nghi vấn là do nhà máy thủy điện ở thượng nguồn xả nước cộng với mưa lớn kéo dài gây ra.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước Nguyễn Văn Lợi chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh trả lời người dân.
Báo cáo kết quả về Thường trực Tỉnh ủy về trận lũ vừa qua. Đến nay.
Theo báo cáo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước, trận lũ xảy ra đêm ngày 4 và ngày 5 tháng 10.
Tại địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú đã làm thiệt hại hơn 6 tỷ đồng.
Nặng nhất là ở thành phố Đồng Xoài bị thiệt hại hơn 230 ha, huyện Đồng Phú hơn 100 ha.
Nước lũ dâng vào nhà dân cao khoảng 1,5 mét, làm hư hỏng nhiều vật dụng, thiệt hại 230,3 ha cây trồng, hơn 400 con gia súc gia cầm bị cuốn trôi.